Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục Tạp chí Đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân TV. Thưa quý vị khán giả, Việt Nam và Pháp tuy ở hai châu lục khác nhau nhưng lại có
quý vị đang theo dõi chương mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình nhân dân
Quan hệ hai nước đã có những bước tiến dài rất có ý nghĩa.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi kính mời quý vị khán giả đến với những chia sẻ của nguyên tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, bà Nguyễn Thị Bích Huệ về mối quan hệ ngoại giao giữa Pháp và Việt Nam, cũng như những tình cảm đặc biệt của bà dành cho đất nước và người Pháp thân thương.
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay chúng tôi kính mời quý vị khán giả đến với những chia sẻ của nguyễn tham tán công sứ đại sứ quán việt nam tại pháp bà nguyễn tham thân thương
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay chúng tôi kính mời quý vị khán giả đến với những chia sẻ của nguyễn tham tán công sứ đại sứ quán việt nam tại pháp bà nguyễn tham thân thương
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay chúng tôi kính mời quý vị khán giả đến với những chia sẻ của nguyễn tham thương

Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo. Thank you for watching and see you back here next week.